Nga rất quan trọng đối với an ninh của Mỹ và châu Âu. Việc Ngoại trưởng Anh gặp ông Trump cũng có thể được hiểu nhằm cố gắng tác động ít nhiều tới quan điểm của Đảng Cộng hòa về Ukraine.
Chuyện một ngoại trưởng Anh tới Mỹ gặp ông Trump gây chú ý và có phần nhạy cảm khi ông Trump và ông Biden dự kiến sẽ có màn tái đấu tranh vị trí tổng thống tại cuộc bầu cử tổng thống Mỹ năm 2024.
Thưa quý vị, chuyến thăm và cuộc gặp của Ngoại trưởng Anh David Cameron với ông Donald Trump cũng đồng thời diễn ra giữa thời điểm nhạy cảm.
Ngay trước đó, báo Washington Post gây xôn xao khi cho rằng ông Trump muốn Ukraine nhượng đất cho Nga để chấm dứt chiến sự. Về nhận định này, đại diện của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã bác bỏ thông tin đưa trên, cho rằng tất cả những điều này là những câu chuyện thêu dệt. Cụ thể, ông Jason Miller, cố vấn của cựu Tổng thống Donald Trump nhận định, tất cả chỉ là tin giả từ Washington Post, họ đang dựng.
Đích danh tới thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa Lindsey Graham. Ông Graham đang có cách tiếp cận khá cứng rắn với vấn đề này.
Trong khi ông Trump mong muốn cách tiếp cận mềm mỏng hơn. Ông Trump cho hay.
Thượng nghị sĩ Lindsey Graham đang gây bất lợi lớn cho Đảng Cộng Hòa và đất nước chúng ta.
Đảng Dân Chủ cánh tả cấp tiến yêu thích vấn đề này, tức quyền phá thai, và họ muốn tiếp tục.
Duy trì nó miễn là Đảng Cộng Hòa sẽ cho phép họ làm như vậy. Trước đó, ông Trump nói rằng vấn đề.
Quyền phá thai nên để từng bang quyết định thông qua phiếu bầu hoặc luật pháp. Trong khi đó.
Ông Graham ủng hộ cấm phá thai sau 15 tuần tuổi áp dụng trên cấp độ liên bang.
Trừ một số trường hợp. Trước ý kiến của ông Trump, ông Graham tuyên bố.
Tôi sẽ tiếp tục ủng hộ rằng cần có tiêu chuẩn quốc gia tối thiểu để hạn chế phá thai ở tuần thứ 15.
Vì khi đó đứa trẻ có khả năng cảm giác đau đớn, ngoại trừ việc phá thai do người mẹ bị hãm hiếp.
Hành vi loạn luân hoặc thai kỳ làm ảnh hưởng tới mạng sống của người mẹ.
Ông Trump sau đó cảnh báo Đảng Cộng hòa có thể thua cuộc bầu cử vì vấn đề này và những người.
Như Lindsey Graham đang trao cho Đảng Dân Chủ cơ hội kiểm soát Hạ viện, Thượng viện và thậm chí cả chức Tổng thống.
Tháng 6 năm 2022, Tòa án tối cao Mỹ ra phán quyết lịch sử xóa quyền nạo phá thai trên khắp nước Mỹ.
Đây là điều phe bảo thủ trong Đảng Cộng hòa đã vận động từ lâu.
Sau phán quyết, hàng loạt bang do Đảng Cộng hòa kiểm soát đã áp đặt các biện pháp hạn chế mới với quyền phá thai.
Ảnh hưởng đến hàng chục triệu phụ nữ.
Tuy vậy, phán quyết này cũng là con dao hai lưỡi, biến quyền phá thai trở thành vấn đề chính trị trong các cuộc bầu cử tại Mỹ.
Đây được cho là một trong những nguyên nhân khiến Đảng Cộng hòa có màn thể hiện kém hơn kỳ vọng trong cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ năm 2022.
Cũng như giúp phe Dân chủ giành chiến thắng trong loạt cuộc bầu cử địa phương sau đó.
Reuters cho biết, toàn bộ 7 cuộc bỏ phiếu liên quan đến quyền phá thai ở quy mô tiểu bang từ năm 2022 đến nay.
Bao gồm cả ở các bang bảo thủ như Ohio, Kansas và Kentucky.
Đều mang lại chiến thắng cho phe ủng hộ quyền phá thai.
Giới chuyên gia nhận định Đảng Dân Chủ gần như chắc chắn sẽ sử dụng vấn đề nạo phá thai để thu hút cử tri.
Trong khi đó, sự ủng hộ của nhiều cử tri Cộng hòa cho đảng mình có thể sẽ lung lay.
Trong thời gian qua, ông Trump cũng tìm cách giữ khoảng cách với phe bảo thủ trong vấn đề nạo phá thai.
Khi ông từ chối ủng hộ lệnh cấm phá thai diện rộng trên quy mô toàn nước Mỹ.
Theo lập luận của cựu tổng thống, Đảng Cộng hòa không nên tự trói mình vào chính sách không được đa số người dân ủng hộ.
Đến đây thời lượng của video cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.